Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục tái diễn tình trạng xe chở đất cát quá tải gây hư hỏng và xuống cấp các tuyến đường giao thông.
Để ngăn chặn tình trạng này, thì Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường tuần tra, xử lý nghiêm các xe quá tải vi phạm an toàn giao thông.
Trên nhiều tuyến đường liên huyện Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Bình Sơn, mỗi ngày hàng trăm chuyến xe tải chở đất đá phục vụ các công trình liên tục qua lại.
Các xe quá tải chạy nhanh vượt ẩu, rơi vãi đất đá trên đường, ảnh hưởng đến môi trường, gây nguy hiểm cho người đi đường và bức xúc trong nhân dân địa phương.
Trong 8 tháng, tại các tuyến đường này đã xảy ra 14 vụ tai nạn giao thông do các xe quá tải gây ra.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tỉnh Quảng Ngãi ra quân xử lý nghiêm hàng loạt xe chở đất đá quá tải, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Qua kiểm tra đã xử lý trên 35 trường hợp vi phạm về quá tải, phóng nhanh vượt ẩu, không che chắn an toàn khi vận chuyển đất đá.
Công an tỉnh cũng đã tổ chức các điểm cân trọng tải di động để kiểm soát tải trọng xe, tạm giữ và xử lý nghiêm các xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.